Các địa phương vừa bị lũ quét tại Thanh Hóa đang huy động lực lượng xuống vùng lũ để phòng chống dịch.
Và giúp người dân có nguồn nước sinh hoạt đảm bảo, sớm ổn định cuộc sống.
Để kịp thời hỗ trợ cho những người bị thương, ngành y tế huy động các y bác sĩ thường trực tại địa bàn.
Để khám cấp cứu, cấp phát thuốc, đồng thời hướng dẫn xử lý nguồn nước sinh hoạt cho người dân.
Lực lượng chức năng địa phương tập trung khơi thông các vùng nước đọng, vét bùn đất quanh khu vực dân cư.
Dùng phèn chua làm trong nước giếng, dùng chloramin B hoặc clorovôi để khử trùng.
Nước sông ao hồ phải được xử lý bằng biện pháp cắt lọc và khử trùng trước khi sử dụng để sinh hoạt.
Trong công tác khắc phục hậu quả mưa lũ năm nay, tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các địa phương thực hiện biện pháp nước rút đến đâu.
Huy động lực lượng vệ sinh nhà cửa, khơi thông cống rãnh, lấp vùng trũng nước đọng, thu gom xử lý rác đến đó.
Các động vật chết phải thu gom chôn lấp trong phạm vi từng thôn bản, bỏ trong bao rạch thủng, chôn lấp xa nguồn nước.
Nơi có súc vật chết phải được khử trùng bằng vôi bột hoặc chloramin B.